Hơn 82.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã bước vào môn thi đầu tiên trong kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm học 2020.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, nên kỳ thi tuyển sinh lớp 10 năm nay đã có nhiều thay đổi so với những năm trước.
Theo số liệu từ Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, năm nay có hơn 96 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở.
Nhưng chỉ có hơn 82 thí sinh đăng ký dự thi.
Với tổng tiêu chí cả thành phố là hơn 66 thí sinh sẽ đậu vào lớp 10 công lập.
Thì sẽ có khoảng hơn 15 thí sinh không trúng tuyển.
Biết là con đã cố gắng và nỗ lực hết mình rồi, nên là tạo một cái tâm lý thoải mái nhất có thể, động viên con thôi. Trước khi thi thì cái tâm lý của em cũng khá thoải mái, tại em đã ôn bài kỹ rồi. Và em thì nghĩ thì em cũng làm được có 7,5, 7,5 trên 10. Em hy vọng là đề thi năm nay nó cũng sẽ dễ chịu và cũng tương đối như vậy.
Bám sát những phần kiến thức bọn em đã được dạy trong trường.

Trong năm rồi, bây giờ con có bao nhiêu thì con cứ làm hết khả năng của.
Để hoàn thành phần thi, các thí sinh làm đủ 3 bài thi môn văn, toán, ngoại.
trong đó môn ngữ văn và toán có thời gian làm bài một trăm hai mươi phút

môn ngoại ngữ thì sẽ có thời gian làm bài một trăm hai mươi phút
Riêng về đề thi, theo chia sẻ của đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Đề thi lớp 10 năm nay sẽ ra theo hướng ứng dụng thực tiễn.
Đề sẽ có những câu hỏi phân loại nhưng nằm trong chương trình trung học cơ sở.
Do Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành.
Những kiến thức đã được giảm tải theo quy định của bộ sẽ không xuất hiện trong đề thi.